các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như là Đống Đa 156 ca, Thanh Xuân 141 ca, Hoài Đức 124 ca, Đông Anh 101 ca.
Số ca mắc cộng dồn tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 76.674 ca.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 10 tháng 1, toàn thành phố có hơn 48.500 trường hợp F đang được điều trị và cách ly.
Trong đó có 38.685 người, chiếm gần 80% đang điều trị tại nhà.
Số còn lại điều trị tại các cơ sở thu dung thuộc tầng 1, tại bệnh viện tầng 2 và tầng 3.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trong hơn 4.000 F điều trị tại bệnh viện ở Hà Nội, gồm Bệnh viện Trung ương và Bệnh viện của Hà Nội.
Có 467 trường hợp nặng nguy kịch, tăng 17 ca so với ngày trước đó.
Số ca tử vong trong ngày mười tháng 1 là 10 trường hợp.
Nâng tổng số ca tử vong do Covid-19 từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 270 người. Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh, tính đến ngày 10 tháng 1, tỷ lệ tử vong trên ca mắc.
Của Hà Nội là 0,4%. Thưa quý vị, chỉ còn vài tuần nữa thôi là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tuy nhiên, trước tình hình ca mắc mới tại Hà Nội liên tục đạt đỉnh, không khí đón Tết tại thủ đô cũng giảm đi nhiều phần.
Theo tiến sĩ Trần Đắc Phu, dịp Tết sắp tới và nửa đầu năm 2022, dịch COVID-19 sẽ tiếp tục diễn biến rất phức tạp trên địa bàn thủ đô.
Do cả yếu tố chủ quan và yếu tố khách quan.
Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, nhận định từ nay đến Tết Nguyên đán.
Tình hình dịch bệnh tại thủ đô có thể căng thẳng hơn do người dân đi lại nhiều và các sự kiện hội nghị tổng kết cuối năm diễn ra liên miên.
Về khách quan, ông phân tích, hiện tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn đang khó lường, đặc biệt với sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Bên cạnh đó, trong dịp Tết, nhiều người ở nước ngoài có nhu cầu về Việt Nam, nhập cảnh vào Hà Nội cũng tạo ra gánh nặng.
Trong công tác giám sát người nhập cảnh để phòng chống dịch lây lan từ nước ngoài về.
Về yếu tố chủ quan, trong dịp Tết, nhu cầu đi lại của người dân giữa các địa phương cũng như trong địa bàn thành phố tăng cao.
Đồng thời sẽ có nhiều cá nhân tổ chức có nhu cầu tổ chức các cuộc họp, sinh hoạt, giao lưu đông người vào dịp này.
Vậy nên nếu Hà Nội không thực hiện quyết liệt đồng bộ các biện pháp thì công tác phòng chống dịch sẽ rất khó khăn.
Ông nêu rõ, chúng ta vẫn biết tiêm vaccine rồi vẫn có khả năng mắc bệnh và lây nhiễm cho người khác.
Nhất là những người chưa được tiêm phòng vaccine.
Những người tiêm phòng rồi nếu mắc bệnh thường không có triệu chứng hoặc nhẹ hơn, nhưng những người chưa được tiêm phòng.
Tuy nhiên, nếu cứ để dịch bùng phát với số người lây nhiễm tăng cao, hệ thống y tế sẽ quá tải.
Và tỷ lệ bệnh nhân nặng và tử vong chắc chắn sẽ gia tăng.
Hà Nội vẫn kiểm soát được dịch bệnh và trong thời gian qua, thành phố đã đi đúng hướng.
Bài bản trong việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Dù cũng có lúc hệ thống y tế cơ sở bắt đầu quá tải.
Việc hệ thống y tế cơ sở quá tải do vấn đề điều tiết bệnh nhân vào các tầng điều trị gây ra hiện tượng quá tải ảo cho hệ thống điều trị.
Tôi cho rằng Hà Nội đã quyết liệt trong công tác phòng chống dịch rồi thì hiện tại càng cần phải quyết liệt hơn nữa.
Ông cũng nêu những điểm cần lưu ý đối với những trường hợp F điều trị tại nhà.
Đối với các trường hợp F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ thì nên điều trị tại nhà.
Bởi điều đó sẽ tạo nên tâm lý thoải mái cho bệnh nhân cũng như đảm bảo phục vụ tốt hơn.
Tuy vậy, có mấy vấn đề cần lưu.
Thứ nhất là vấn đề phòng bệnh, phải cẩn thận không để lây nhiễm cho các thành viên khác trong gia đình và lây lan cho cộng đồng.
Thứ hai, họ phải tiếp cận với nhân viên y tế sớm để được tư vấn, tránh tư tưởng hoang mang lo lắng không cần thiết.
Rồi khi bệnh trở nặng thì nên đến các cơ sở y tế kịp thời.
Ví dụ theo dõi nồng độ oxy trong máu thường xuyên, nếu dưới 95% thì phải tới ngay cơ sở y tế để can thiệp kịp thời.
Hay khi có các dấu hiệu như khó thở, tức ngực, mệt mỏi.
Phải được tư vấn, khám xét ngay và chuyển đến cơ sở y tế chuyên khoa cấp cứu điều trị.
Trước những dự báo về tình hình dịch bệnh phức tạp, ý thức của người dân là một phần quan trọng trong công tác phòng dịch.
Tuy nhiên mới đây, lực lượng chức năng phát hiện hai quán karaoke trên địa bàn phường Trung Hòa.
Số 5 Trần Duy Hưng và số 45 Tú Mỡ mở chui đang phục vụ nhiều khách hát.
Bên cạnh hành vi vi phạm của chủ quán, thì ý thức của người dân có nhu cầu sử dụng dịch vụ này cũng cần lên án.
Bà Trịnh Thị Dung, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Qua kiểm tra vào tối mùng 7 tháng 1, lực lượng chức năng phát hiện hai quán karaoke trên địa bàn phường Trung Hòa.
Số 5 Trần Duy Hưng và số 45 Tú Mở, Mở Chui đang phục vụ nhiều khách hát.
Tại thời điểm kiểm tra, hai quán này có 16 nhân viên và 27 khách hát.
Tiến hành test nhanh COVID-19, lực lượng chức năng phát hiện ba nhân viên đang tiếp khách có kết quả dương tính.
Nên đã đưa đi cách ly tập trung.
Bước đầu cơ quan chức năng đang lập hồ sơ.
Xử lý hành chính đối với hai quán karaoke này.
Tùy theo mức độ vi phạm, cơ quan chức năng sẽ xử lý quản lý theo quy định của pháp luật.
Theo luật sư Hoàng Tùng, trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa, Hà Nội.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke hoạt động chui này đã vi phạm nghiêm trọng quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Căn cứ các quy định, hành vi này sẽ phải chịu mức phạt vi phạm 20 triệu đồng.
Thậm chí còn bị tước giấy phép kinh doanh dịch vụ khi không tuân thủ các chỉ đạo của cơ quan nhà nước.
Khi thực hiện quy định của pháp luật về phòng chống covid mười chín.
Nếu như hành vi vi phạm của các chủ quán trên gây phát sinh chi phí phòng chống covid mười chín.
Từ 100 triệu đồng trở lên thì sẽ bị khởi tố hình sự.
Tùy theo mức độ vi phạm của hành vi, bị can sẽ phải chịu mức phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Hoặc bị phạt tù từ 1 năm lên đến 5 năm.
Những người đến sử dụng dịch vụ khách hát tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Trong đó có các F đã vi phạm quy định về phòng chống dịch với hành vi.
Không thực hiện quyết định áp dụng các biện.
Pháp hạn chế, tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh, dịch vụ.
Tại nơi công cộng để phòng chống dịch Covid-19 sẽ bị phạt tiền tối đa lên đến 10 triệu đồng.
Đối với cá nhân, 20 triệu đồng đối với tổ chức.
Phân tích về vụ việc này, luật sư Hoàng Tùng nhận định.
Nguyên nhân xuất phát trước hết phải kể tới đó là ý thức của người có nhu cầu sử dụng dịch vụ này.
Tâm lý chủ quan, coi thường dịch bệnh cũng như là coi thường pháp luật khiến cho họ cả gan.
Bất chấp nguy cơ lây bệnh để sử dụng dịch vụ chui.
Có cầu thì sẽ có cung.
Nguyên nhân thứ hai chính là việc các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ không tuân thủ pháp luật.
Bất chấp hoạt động, mặc dù biết được ngành nghề dịch vụ này có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao.
Và đã cấm hoạt động trong thời gian dài.
Thứ ba, đó là sự quản lý lỏng lẻo của cấp chính quyền quản lý.
Đặc biệt là công an các địa phương chưa đi sâu sát, kiểm tra giám sát gắt gao.
Đối với khu vực có các quán karaoke hoạt động.
Bên cạnh đó, trước phản ánh của báo chí về tình trạng giá bán tràn lan.
Kit xét nghiệm phát hiện biến thể Omicron, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu.
Bộ Y tế có văn bản thông báo chính thức về việc có hay không kit xét nghiệm phát hiện Omicron.
Văn phòng Chính phủ vừa có công văn truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc thông tin chính thức công khai về kit xét nghiệm có Omicron.
Công văn của Văn phòng Chính phủ nêu, báo Tuổi Trẻ Thành phố Hồ Chí Minh ngày 5 tháng 1 năm 2022 có nội dung.
Rao bán tràn lan kit xét nghiệm phát hiện Omicron như sau.
Nhiều hội nhóm trên trang mạng xã hội gần đây liên tục rao bán các loại kit xét nghiệm.
Được cho là có khả năng phát hiện biến chủng Omicron.
Theo các chuyên gia y tế, muốn xác định được một ca mắc thuộc biến chủng gì.
Cần phải qua quy trình giải mã trình tự gen rất phức tạp.
Hiện nay không có kit xét nghiệm thương mại nào được bán trên thị trường để kiểm tra biến chủng Omicron.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản thông báo chính thức về việc có hay không kit.
Xét nghiệm phát hiện Omicron, công khai thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.